Nhiều tháng qua, mỗi ngày có hàng trăm lượt xe chở đất đá chạy trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thôn Phú Khê 1, xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Xe chạy ẩu bất chấp luật giao thông, rơi vãi đất đá xuống đường khiến người dân bức xúc. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại một điểm mở dài phân cách trên tuyến quốc lộ, đường vào mỏ đất dùng để san lấp mặt bằng.
Chỉ khoảng 15 phút đã có tới 4 xe ra vào, mặc dù đã có biển báo cấm đi ngược chiều.
Cũng tại vị trí này, nhiều xe tải từ mỏ đất ra quốc lộ 1 ngang nhiên quay đầu để chuyển làn đường, bất chấp biển báo cấm xe ô tô quay đầu. Làng xóm ở đây người ta rất là bức xúc, nói chung bà con rất là bức xúc. Nên là cả ngày lẫn đêm rồi nó ảnh hưởng đến cái nguy cơ trật tự an toàn giao thông. Có những xe là bất chấp, có biển báo nhưng mà vẫn cua, vẫn ngang dọc, rồi gầm hú chạy cả đêm. Cho nên là cái này bà con rất.
Phiền hà việc này. Không chỉ bất chấp luật giao thông, xe chở đất che chắn sơ sài làm rơi vãi ra đường gây bụi khu dân cư. Bức xúc nhiều lần, người dân đã tổ chức chặn xe và báo cho chính quyền xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên. Nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết. Những cái đoạn dân cư thì người ta có mở dải phân cách. Bình quân hiện nay trên quốc lộ 1 khoảng 350 đến 500 mét là có dải phân cách. Nhưng mà theo cái thói quen của bà con mà cứ đi ngược chiều đó.